Mít với giá 7.000 đồng một kg. Một số người dân tại Lạng Sơn cho biết, giá mít rất rẻ, nếu không bị ùn ứ, giá bán lẻ từ 20 đến 25.000 đồng một kg, bây giờ chỉ còn 1/3.
Tuy nhiên thấy cảnh hàng ngàn công hàng ùn ứ hơn chục ngày qua, thương quá nên họ mua về để giải cứu giúp bà con nông dân miền Tây.
Nhiều gia đình ở Lạng Sơn đưa cả xe ô tô đến mua mít, tham gia cuộc giải cứu nông sản bất đắc dĩ.
Chủ tịch tỉnh Lạng Sơn Hồ Tiến Thiệu cho biết, Sở Công Thương tỉnh này đang có văn bản khuyến khích các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Tư thương tạm dừng đưa hàng lên cửa khẩu, tiêu thụ tại chỗ và tiêu thụ nội địa để tránh tình trạng hàng tiếp tục ùn ứ gây ách tắc ở vùng biên và hư hỏng trái cây.
Tỉnh cũng khuyến khích lái xe quay đầu, đưa hàng nông sản về các tỉnh để tiêu thụ. Ông Thiệu nói những lúc như thế này, cần sự chung tay của người dân để chia sẻ khó khăn.
Lý do hàng nông sản ùn ứ hơn chục ngày qua, Chủ tịch tỉnh Lạng Sơn cho biết, một số thương lái người Trung Quốc sang Việt Nam lấy hàng, khi về nước xét nghiệm cho kết quả dương tính với Covid-19.
Ngoài ra, tại một số địa phương biên giới nước bạn tiếp giáp với cửa khẩu Tân Thanh, Chi Ma xuất hiện dịch nên Trung Quốc đã phong tỏa để phòng chống dịch.
Chủ tịch Lạng Sơn cũng cho biết, tỉnh đã tổ chức sắp xếp các bãi xe lưu trú cho xe container, nếu không rất có thể 5.000 xe container nằm chờ thông quan sẽ xếp hàng ven đường từ Lạng Sơn đến tận Bắc Giang.
Quý vị thân mến, những ngày cuối năm 2021, tình hình dịch bệnh diễn biến ngày càng căng thẳng, phức tạp. Vì vậy, quý vị chú ý không nên lơ là trong phòng chống dịch.
Chung tay góp sức để công cuộc chống dịch đạt được hiệu quả. Chúc quý vị thật nhiều sức khỏe, đón một năm mới an khang thịnh vượng và bình an.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.